Sáng nay 26 tháng 12 tại Hà Nội, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Do đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình đánh giá những mặt được và chưa được cũng như thúc đẩy công tác phòng chống tham nhũng.
Và kết quả làm việc sẽ là cơ sở để xây dựng báo cáo kết quả kiểm tra.
Đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng tại Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung, Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Kế hoạch phòng chống tham nhũng năm 2019 của Bộ đã có những nội dung triển khai thiết thực.
Đi trước những quy định của luật phòng chống tham nhũng năm 2015.
Trong 9 tháng đầu năm 2019, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tiến hành 596 cuộc thanh tra.
Kiến nghị thu hồi nộp ngân sách nhà nước số tiền trên 57,5 tỷ đồng.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tiếp tục thu hồi dứt điểm số tiền trên 4,7 tỷ đồng.
Truy lĩnh cho các đối tượng bảo trợ xã hội được hưởng số tiền hơn 466 triệu đồng.